Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa lên kế hoạch tổ chức Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Nhân dịp xuân Canh Tý năm 2020 với mục tiêu trồng khoảng 1 triệu cây xanh trên toàn tỉnh.
Để bảo đảm tính thiết thực cho chương trình, việc tổ chức Tết trồng cây phải phù hợp với điều kiện.
Của từng địa phương, bảo đảm thiết thực, hiệu quả, không phô trương hình thức.
Mỗi huyện, thị xã, thành phố lựa chọn một xã, phường, thị trấn để phát động Tết trồng cây.
Hướng tới lan tỏa phong trào rộng khắp ra các xã trên địa bàn để nhân dân cùng tham gia.
Thời gian tổ chức lễ phát động dự kiến bắt đầu từ ngày 7 tháng Giêng năm Canh Tý.